Ngày bảy tháng 4 năm 1907, mùng 7 tháng 4 năm hai nghìn.
Hôm qua tại nhà lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong.
Tỉnh đoàn Quảng Trị phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh.
Tổ chức lễ phát động cuộc thi tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã kêu gọi tất cả các đoàn viên, thanh niên, học sinh trong toàn tỉnh.
Tích cực nghiên cứu, tìm hiểu và tham gia hưởng ứng cuộc thi bằng những bài thi có chất lượng, sáng tạo.
Thể hiện sự am hiểu sâu sắc và tình cảm kính yêu đối với đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Qua đó, góp phần tuyên truyền cho thế hệ trẻ và các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Nâng cao hiểu biết về tư tưởng, tài năng, đức độ và những cống hiến của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Để vận dụng vào thực hiện nhiệm vụ học tập, công tác của bản thân, đóng góp xứng đáng vào sự phát triển của quê hương đất nước.
Em cảm thấy mình cần phải có trách nhiệm tham gia cuộc thi để tìm hiểu về thân thế và sự nghiệp của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Và cảm thấy tự hào khi mình là một người con của quê hương tỉnh Quảng Trị.
Được dự cái lễ phát động cuộc thi này thì về phía đoàn trường của chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng phổ biến cái thể lệ của cuộc thi, tuyên truyền rộng rãi đến từng chi đoàn.
Đến các em học sinh để các em nhận thức được cái tầm quan trọng của cái cuộc thi này.
Tham gia một cách đầy đủ, nghiêm túc và có hiệu quả.
Cuộc thi tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Là dịp để mỗi cán bộ, đoàn viên, thanh niên và nhân dân tìm hiểu rõ hơn.
Về cuộc đời, thân thế và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Qua đó, bồi đắp lý tưởng cách mạng, tình yêu quê hương, đất nước của thế hệ trẻ hôm nay.
Tiếp nối và phát huy truyền thống cách mạng, xây dựng quê hương Quảng Trị.
Ngày càng giàu mạnh và phát triển trong thời đại mới. Qua cuộc thi này, ban tổ chức mong muốn tạo một cái sân chơi và một cái môi trường cùng với các hoạt động bổ trợ sinh hoạt truyền thống của các cấp bộ đoàn để cổ vũ đoàn viên thanh niên tích cực tìm hiểu về cuộc đời.
Nhân lễ phát động cuộc thi, tỉnh đoàn Quảng Trị đã trao tặng công trình xây dựng bảng tin.
Cho trường tiểu học xã Triệu Thành.
Trị giá 20 triệu đồng và phối hợp với công ty sữa Nutifood trao tặng 100 suất sữa.
Chất lượng cao cho 100 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Của trường tiểu học xã Triệu Thành trị giá 50 triệu đồng.